Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa ban hành cáo trạng truy tố ra trước Tòa án Nhân dân cung cấp.
Đối tượng Yết Cơ Buôn trú tại xã Gia Nôn, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo cáo trạng, ngày 15 tháng 10 năm 2022, ông Y Kiêm Bia, trú tại xã Hòa Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Gọi điện cho Yết sang nhà để trả nợ 200.000 đồng.
Sau đó đối tượng cầm theo một con dao dài đến nhà ông Y Kiêm ngồi ăn nhậu.
Trong lúc nhậu, ông Y Kiêm nói không trả 200.000 nên hai người xảy ra xô xát.
Yết cầm con dao thủ sẵn chém liên tiếp khoảng 20 nhát vào người Y Kiêm khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Yết cướp lấy chiếc xe máy và một chiếc điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Tuy nhiên, sau 10 giờ huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ tích cực điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 12 đối tượng đều là đăng kiểm viên của trung tâm đăng kiểm 6005D.
Ở phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi nhận hối lộ gồm Nguyễn Ngọc Minh, giám đốc trung tâm.
Chín đăng kiểm viên của trung tâm và hai tài xế của trung tâm đăng kiểm 6005D.
Theo điều tra, từ năm 2017 đến nay, Nguyễn Ngọc Minh.
Đã chỉ đạo các đăng kiểm viên chủ động gợi ý yêu cầu các chủ phương tiện đến đăng kiểm.
Trung chi tiền từ 100 đến 400 nghìn đồng để được bỏ qua các lỗi.
Trước đó, ngày 18 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 11 đối tượng gồm đăng kiểm viên, nhân viên đăng kiểm thuộc trung tâm đăng kiểm.
04D ở.
Cho biết vừa kiểm tra hành chính một điểm sửa xe, qua đó đã phát hiện tạm giữ nhiều xe độ không biển số.
Và không có giấy tờ.
Trước đó ngày 19 tháng 1, tổ công tác của đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Long Xuyên.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông trật tự và công an phường Mỹ Phước tiến hành kiểm tra hành chính.
Điểm sửa chữa xe mô tô, xe máy tại số 74 đường Bạch Mai, khóm Đông Thịnh 8, phường Mỹ Phước.
Do anh Trần Anh Thi trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang làm chủ. Qua kiểm.
Tổ công tác phát hiện tạm giữ 4 xe mô tô và một khung xe máy không biển số, không giấy tờ.
Được độ với nhiều phụ kiện khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Thi không cung cấp được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Của các phương tiện trên.
Làm việc với tổ công tác, anh Thi cho biết các phụ kiện để lắp ráp những chiếc xe trên.
Được đặt mua thông qua mạng xã hội.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ số xe mô tô và khung xe máy trên để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm Tết đến xuân về cũng là thời điểm mà các vi phạm về pháo nổ.
Trở nên nóng hơn bao nhiêu giờ hết.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống đốt pháo trái phép trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Ban chỉ huy công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tp Huế phối hợp với công an các xã phường tổ chức tuyên truyền.
Các quy định của pháp luật về pháo, tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Nhằm kịp thời phát hiện xử lý các trường hợp sai phạm.
trước đó vào ngày mười một tháng một tại tuyến đường tránh thuộc địa bàn tp huế
Là huy động các lực lượng tuần tra khép kín địa bàn, kịp thời phát hiện các vụ việc đối tượng vi phạm để kịp thời xử lý. Trước đó vào ngày 11 tháng 1 tại tuyến đường tránh thuộc địa bàn thành phố Huế, lực lượng công an phát hiện xe ô tô tải vận chuyển 12 giàn pháo hoa nổ nhãn mác nước ngoài.
Có tổng khối lượng hơn 21 kg.
Qua làm việc, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an tp Huế xác định.
Số pháo trên là của Nguyễn Đức Nam.
Tại huyện Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam. Nam là phụ xe tải mua số pháo trên.
Tại thị xã Đông Hà, tỉnh Quảng Trị với số tiền 14 triệu đồng.
Để chơi Tết và mua giúp bạn bè.
Trong thời gian qua thì đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã chủ động tham mưu cho Ban Chỉ huy Công an thành phố Huế các cái kế hoạch.
Để chỉ đạo hướng dẫn công an các đơn vị địa phương tập trung thực hiện đồng bộ.
Nhiều biện pháp để chủ động phòng ngừa, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật về pháo. Trong đó tập trung thực hiện công tác tuyên truyền, thực hiện nghiêm túc thì Nghị định số 137 của Chính phủ về quản lý và sử dụng pháo, thực hiện.
trong thời gian qua đội cảnh sát quảng liên chấn về trực tư xã hà nội
Tết đến là thời điểm nổi lên hoạt động mua bán, vận chuyển, kinh doanh, đốt pháo nổ, pháo hoa nổ và pháo hoa.
Công an tp Huế khuyến cáo đề nghị người dân phải chấp hành nghiêm túc quy định của pháp luật về pháo.
Hiện các lực lượng chức năng của công an thành phố Huế, công an các phường xã tăng cường công tác tuyên truyền.
Về phòng chống đốt pháo trái phép, đồng thời thành lập các tổ tuần tra kiểm soát.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi sai phạm, đảm bảo an toàn về an ninh trật tự.
và an toàn cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, trong các ngày đầu nghỉ Tết.
Số lượng tài xế vi phạm nồng độ cồn tăng đột biến.
Cảnh sát giao thông đã xử phạt gần 1.400 người vi phạm về nồng độ cồn.
Kết quả tuần tra kiểm soát trên tuyến đường bộ, cảnh sát giao thông đã kiểm tra phát hiện.
Xử lý hơn 4.600 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 11 tỷ đồng.
Tước bằng lái xe của hơn 1.100 lái xe.
Đáng chú ý có đến gần 1.400 người bị xử phạt vì uống bia rượu vẫn lái xe.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, so với ngày 28 Tết Nguyên đán năm 2000.
Số vi phạm năm nay tăng hơn 1.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tăng 362% so với năm trước.
Vâng, những ngày cuối năm do nhu cầu đi lại mua sắm của người dân tăng cao dẫn.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là tình trạng điều khiển phương tiện giao thông sau khi đã sử dụng rượu bia.
Thực trạng này có chiều hướng diễn ra phổ biến hơn tại các địa bàn miền núi.
Nơi có đông đồng bào dân tộc sinh sống.
Chính vì vậy, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là vào dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã triển khai nhiều đợt cao điểm.
Qua đó phát hiện và xử lý nghiêm nhiều trường hợp vi phạm.
Tạo sức gian đe, góp phần nâng cao ý thức và nhận thức của người dân mỗi khi tham gia giao thông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Yên Bái.
Tìm cách kéo dài thời gian, xin sỏ để bỏ qua lỗi vi phạm.
Những hình ảnh này không hiếm gặp.
Mỗi khi lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái ra quân xử lý các lỗi vi phạm về nồng độ cồn.
Đặc biệt chúng tôi tuần tra vào những cái giờ cung giờ cao điểm.
Vào các ngày cao điểm, các ngày lễ, ngày Tết và các cung giờ.
Thì trong thời gian vừa qua thì có khoảng hơn 1 giờ đồng hồ.
Thì anh em chúng tôi đã dừng tại một điểm xử lý vi phạm tại trên tuyến quốc lộ 32C.
Thuộc địa bàn thành phố Yên Bái đã phát hiện xử lý được 9 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Về phía những người điều khiển phương tiện khi bị kiểm tra và phát hiện lỗi vi phạm.
Thì đều có những lý do để bao biện.
Thậm chí nhiều trường hợp biết nhưng vẫn cố tình vi phạm.
Khổ lâu lắm rồi chị em mới gặp nhau.
Chỉ uống chút chút xíu thôi. Chút xíu thôi. Thế thì có.
Chị có biết là uống rượu mà điều khiển phương tiện giao thông thì nó nguy hiểm nào?
Thì biết là thế nhưng mà khổ có rượu phải uống tí xíu.
Để thực hiện tốt công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội dịp Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm an toàn giao thông.
Sau gần 2 tháng triển khai thực hiện cao điểm. Nó thổi hơi dài đều.
Đã phát hiện và xử lý 1.140 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tạm giữ 1.140 phương tiện vi phạm.
Từ đó góp phần nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia giao thông. Qua lần này thì chắc chắn là tôi phải chỉnh đốn lại và cũng không.
Từ nay đến trước, trong và sau Tết Nguyên đán thì tất cả các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Yên Bái.
Ra quân đồng loạt và xử lý quyết liệt các hành vi vi phạm.
Đặc biệt là hành vi gây giao thông, trong đó có hành vi sau khi uống rượu bia điều khiển phương tiện.
Chúng tôi tập trung làm tốt công tác điều tra cơ bản.
Tập trung xử lý các đối tượng điều khiển phương tiện sau khi rời khỏi nhà hàng, quán ăn.
Là tỉnh miền núi có tới.
Dân tộc cùng sinh sống.
Trong đó một bộ phận đồng bào người dân tộc vẫn còn tồn tại thói quen sử dụng nhiều rượu bia.
Trong các dịp lễ hội, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán.
Chính vì vậy, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an Yên Bái.
Thì cấp ủy chính quyền địa phương các cấp cũng cần có những biện pháp tích cực vào cuộc.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Bởi chỉ có thay đổi được nhận thức người dân thì khi đó tai nạn giao thông mới được đẩy lùi.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài lại sẵn trong người có hơi men.
Đối tượng Trần Văn Thương trú tại xã Ea Yiêng, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra tay sát hại bạn của mình.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Trần Văn Thương để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, vụ việc xảy ra khi anh Hải đến nhà của Thương chơi.
Tại đây Thương gọi thêm hai người bạn đến để tổ chức ăn nhậu.
Cho đến chiều cùng ngày, cả nhóm rủ nhau đánh bài.
Trong quá trình đánh bài thì giữa Thương và Hải xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Thương xuống bếp lấy hai con dao đâm anh Hải tử vong tại chỗ.
Gây án xong Thương bỏ trốn.
Nhưng sau đó đã ra đầu thú tại công an huyện và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Mua ma túy về để sử dụng và chia nhỏ bán lại cho các đối tượng nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Đối tượng Trần Nguyễn Anh Tuấn trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị bắt quả tang về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ lực lượng chức năng thu giữ 19 gói ma túy có trọng lượng 60 gram.
Ba cân tiểu ly và nhiều dụng cụ liên quan đến việc mua bán ma túy.
Anh Tuấn khai đi xe khách đến tp hcm mua số ma túy trên với giá 22 triệu đồng về để sử dụng và chia nhỏ.
Bán lại cho người nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo an ninh trật tự trong những ngày.
Cận Tết Nguyên đán, công an các đơn vị địa phương trên cả nước đã và đang tập trung lực lượng phương tiện.
Triển khai đồng loạt các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại tỉnh Hải Dương, các kế hoạch phương án bảo đảm an ninh trật tự đã được các đơn vị triển khai từ sớm.
Nhằm giúp người dân yên tâm vui xuân đón Tết.
Nhận định trong những ngày cận Tết, lượng người phương tiện tham gia giao thông sẽ có chiều hướng tăng đột biến.
Nhất là các khu vực trung tâm các huyện, thị xã, thành phố.
Để đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên các tuyến phố, các khu trung tâm tập trung đông người.
Lực lượng công an đã thường xuyên có mặt để duy trì công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuần tra vũ trang nhằm kịp thời phát hiện, phòng ngừa, ngăn chặn.
Xử lý các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Theo nhận định của chúng tôi thì tình hình tội phạm trước, trong và sau Tết thì còn diễn biến phức tạp.
Nhất là các tội phạm trộm cắp tài sản, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản và các tội phạm liên quan đến thanh thiếu niên.
Còn diễn biến phức tạp.
Để thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì chúng tôi thứ nhất là tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân nắm được các cái thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Để có cái cách tự bảo vệ tài sản của mình.
Thứ hai là phối hợp với các đơn vị.
Thì nghiệp vụ liên quan với công an các phường xã và đặc biệt là tổ 151 thường xuyên tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian trước và sau Tết.
Thứ ba là nếu mà có vụ việc vi phạm xảy ra thì chúng tôi sẽ tập trung lực lượng điều tra làm rõ.
Để xử lý các đối tượng trong thời gian sớm nhất.
Công tác vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cũng như đấu tranh với tội phạm.
Và các hành vi vi phạm liên quan đến lĩnh vực này.
Cũng đã được công an các đơn vị đẩy mạnh.
Qua đó đã kịp thời phát hiện, bắt giữ, xử lý nhiều vụ việc liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Công tác đấu tranh với tội phạm kinh tế, môi trường, hàng giả, hàng cấm, hàng kém chất lượng.
Cũng được công an các đơn vị phối hợp với các lực lượng chức năng triển khai.
Nhằm duy trì ổn định trong lĩnh vực kinh tế, bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Đối với thời gian tiếp theo.
Đội sẽ tiến hành thực hiện tốt công tác phòng ngừa.
Thứ nhất là tiến hành điều tra cơ bản, rà soát nắm tình hình địa bàn.
Để phòng ngừa ngăn chặn các hành vi vi phạm liên quan đến lĩnh vực kinh tế môi trường.
Bên cạnh đó cũng tiến hành đấu tranh, ngăn chặn và bắt giữ các vụ việc nếu xảy ra trên địa bàn.
Kế hoạch đấu tranh đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Thì đó là kế hoạch chung của công an thành phố.
Đội cảnh sát kinh tế ngoài chức năng nhiệm vụ chuyên môn ra.
Thì cũng phối hợp với các xã phường cũng như các đội nghiệp vụ khác.
Tiến hành đảm bảo an ninh trật tự trên mọi lĩnh vực.
Ngoài ra, công tác bảo đảm an toàn thông tin, công tác đấu tranh.
Ngăn chặn tội phạm sử dụng công nghệ cao hoạt động trên không gian mạng.
Cũng được các đơn vị chuyên môn triển khai quyết liệt.
Nhằm hạn chế thấp nhất các thiệt hại về vật chất, tinh thần do loại tội phạm này gây ra.
Trước mắt, lực lượng công an trên địa bàn tỉnh tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Khép kín địa bàn, nhất là các địa bàn giáp danh, những nơi tập trung đông người.
Các cửa ngõ vào trung tâm, các tuyến phố trọng điểm để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, đồng thời kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm pháp luật.
Nhất là các trường hợp thanh thiếu niên tụ tập đông người sử dụng xe gắn máy.
Phóng nhanh vượt ẩu, lạng lách, đánh võng gây mất an ninh trật tự.
Dùng ô tô khách để vận chuyển xe mô tô đến tụ điểm đua xe trái phép.
Và đây là cách thức mà một nhóm thanh thiếu niên đã thực hiện để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Vào sáng ngày 20 tháng 1, lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành chốt chặn kiểm tra ô tô khách.
16 chỗ do Lâm Thiện Toàn trú tại tp hcm điều khiển trên tuyến đường tỉnh 871.
Đoạn thuộc xã Thạnh Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Qua kiểm tra, trên xe còn có 3 thanh thiếu niên khác cùng với hai xe mô tô đã được thay đổi kết cấu và đặc tính của xe.
Các đối tượng thừa nhận để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Đã dùng xe ô tô khách vận chuyển hai xe mô tô đến địa bàn Tiền Giang.
Để tổ chức đua xe trái phép cùng với các đối tượng khác.
Nhưng chưa thực hiện được hành vi thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện, bắt giữ.